Thưa quý vị, năm 2019, Việt Nam và Indonesia đã kỷ niệm 60 năm chuyến thăm của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đến Indonesia và Tổng thống Sukarno đến Việt Nam.
Năm 2020, hai nước sẽ kỷ niệm 65 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Và nhân dịp này thì Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã trả lời phỏng vấn.
Của truyền hình nhân dân về sự kiện lịch sử cũng như mối quan hệ giữa hai nước. Mời quý vị khán giả cùng theo dõi. Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn Phó Thủ tướng đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân. Thưa Phó Thủ tướng, năm 2020, Việt Nam và Indonesia kỷ niệm 65 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước. Và trong năm 2019 thì kỷ niệm 60 năm chuyến thăm của Chủ tịch Hồ Chí Minh và Tổng thống Sukarno. Vậy thì Phó Thủ tướng đánh giá như thế nào về tư tưởng ngoại giao Hồ Chí Minh, đặc biệt là đối với đất nước Indonesia? Tinh thần đoàn kết quốc tế, đặc biệt là với những cái nước láng giềng khu vực, là một trong những nội dung cốt lõi của tư tưởng ngoại giao Hồ Chí Minh. Indonesia là nước bạn bè truyền thống của Việt Nam, có sự tương đồng về quá trình đấu tranh giành độc lập dân tộc và có vai trò quan trọng tại Đông Nam Á. Thì có thể nói là quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa Việt Nam và Indonesia là mang tầm quan trọng về chiến lược.
mời quý vị khán giả cùng theo dõi